Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái khởi tố đối tượng Phạm Đức Lộc, sinh năm 1994.
Trú tại tổ 7, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái về tội lưu hành tiền giả.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lộc khai nhận ngày 7 tháng 4 năm 2000.
Thông qua mạng xã hội Facebook, Lộc đã trao đổi giao dịch mua bán tiền giả với một người đàn ông.
Sau đó Lộc trực tiếp xuống Hà Nội dùng 2 triệu đồng tiền thật để mua 7 triệu đồng tiền giả.
và mang về tỉnh Yên Bái để tiêu thụ.
Căn cứ vào tài liệu vật chứng thu được, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Đức Lộc về tội lưu hành tiền giả.